Bộ đội Biên phòng tỉnh Bình Phước vừa ra quyết định khởi tố vụ án tổ chức cho người khác nhập cảnh trái phép vào lãnh thổ Việt Nam.
Đối với hai đối tượng Đào Duy Nhật và Đào Tuấn Anh cùng có hộ khẩu thường trú tại ấp Thạnh Biên, xã Lộc Thạnh, huyện Lộc Ninh, tỉnh Bình Phước.
Hai đối tượng bị bắt quả tang khi đang tổ chức đưa ba người khác nhập cảnh trái phép vào lãnh thổ Việt Nam.
Mở rộng điều tra, Bộ đội Biên phòng tỉnh Bình Phước phối hợp với lực lượng chức năng Campuchia.
Bắt thêm đối tượng Trần Ngọc Duy, thường trú tại huyện Lộc Ninh, Bình Phước, đang lẩn trốn tại Campuchia.
Là đối tượng chủ mưu cầm đầu đường dây đưa người nhập cảnh trái phép vào lãnh thổ Việt Nam.
Hiện Bộ đội Biên phòng tỉnh Bình Phước đang phối hợp với lực lượng chức năng tiếp tục điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.